Có một mô hình trường học kiểu mới được áp dụng tại Việt Nam từ năm 2012, là một thí điểm vận dụng mô hình của nước Colombia nhằm đổi mới giáo dục phổ thông.
Nhưng qua 5 năm triển khai tại Sơn La, bên cạnh những tín hiệu tích cực thì mô hình này cũng đã bộc lộ nhiều bất cập tại nhiều trường học trên địa bàn tỉnh.
Đây là một tiết học tiếng Việt của học sinh lớp 3A trường tiểu học Tô Hiệu, thành phố Sơn La.
Mới chỉ năm ngoái, gần 40 em học sinh trong lớp còn được học theo mô hình trường học VNEN, mô hình mà học sinh tự học, tự thảo luận nhóm rồi cùng trao đổi.
Vai trò chủ thể tích cực của học sinh được phát huy cao độ, các em không còn thụ động nghe giáo viên giảng bài.
Tuy nhiên, sang đến năm học này, tất cả 20 lớp của trường đều đã tạm dừng mô hình học trên và chuyển về phương pháp cũ.
Theo như nhiều giáo viên, chương trình học VNEN vẫn còn nhiều bất cập. Rồi, cảm ơn con.
Cái thứ nhất là cái công cụ hỗ trợ cho cái từng môn học, ví dụ như là cái môn tự nhiên xã hội.
Thì là cái tài liệu để hỗ trợ cho từng cái bài giảng cho cái phân môn đó nó rất là hạn chế.
Đồng thời là nhiều cái môn khác thì là nhà mình cần phải có rất là nhiều công cụ để giúp các em có tích cực, chủ động, sáng tạo hơn trong từng tiết học.
Thì đó là một cái mà chúng mình gặp phải ở trong cái quá trình thực hiện.
mô hình vnen chỉ phù hợp với các em học sinh trong lớp ba a trường tự học
Chỉ phù hợp với những lớp học có sĩ số học sinh ít hơn 25 em.
Nhưng thực tế ở phần lớn các trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Sơn La hiện nay.
Các lớp học có sĩ số học sinh khá đông, không phù hợp với ngồi học theo nhóm.
Khó khăn trong việc đi lại hỗ trợ và quản lý của giáo viên.
Nên kể từ năm nay, tất cả các trường trên địa bàn thành phố Sơn La.
Đều đã quay trở lại với mô hình lớp học truyền thống như trước đây.
Phòng học thì quá chật.
Trong khi đó thì số lượng học sinh thì là quá lớn.
Do vậy là trong cái đặc trưng của cái mô hình VNEN thì đó là cái việc học nhóm của học sinh.
Thì cái việc chia nhóm của học sinh là nó quá lớn.
Dẫn đến là cái việc mà giáo viên bao quát lớp là chưa thể bao quát hết.
Cái sự chuẩn bị của đội ngũ cũng thực sự là cũng chưa được chu đáo của dự án.
Bồi dưỡng đội ngũ giáo viên thì chỉ trong hè một thời gian ngắn, trong các hè.
Và tự bồi dưỡng, chủ yếu là tự bồi dưỡng.
Do vậy là cái việc chuẩn bị đội ngũ là cũng chưa được chu đáo.
Ngoài ra, với đặc thù địa phương, tỷ lệ học sinh là người dân tộc thiểu số.
Chiếm phần đông ở những lớp học miền núi.
Vì thế khả năng tiếp cận thông tin kiến thức của các em còn nhiều hạn chế.
Khi thực hiện theo phương pháp VNEN.
Cái quá trình truyền đạt kiến thức thì đối với giáo viên thì thực ra cũng đơn giản thôi.
Nhưng mà đối với học sinh thì ở đây chủ yếu là học sinh.
Dân tộc cho nên là cái vốn từ, cái ngôn ngữ của các em thì còn hạn chế.
Cho nên là khi mà các em tự hoạt động thì nói chung là có nhiều cái bất cập.
Về cái ngôn ngữ để các em trao đổi với nhau.
Năm học mới này, trên địa bàn tỉnh Sơn La có 62 trường tiểu học.
Và 5 trường trung học cơ sở đang triển khai mô hình VNEN.
Tuy nhiên, những điều kiện về cơ sở vật chất, đội ngũ cán bộ, giáo viên.
Hiện vẫn chưa thực sự đáp ứng cho việc tiến hành mô hình này.
Với những khó khăn vướng mắc hiện nay, ngành giáo dục tỉnh Sơn La.
Đã có văn bản chỉ đạo các trường trên địa bàn tiến hành rà soát.
Đánh giá các điều kiện cần thiết phục vụ cho việc triển khai mô hình này.
Và các trường chỉ áp dụng VNEN khi có đủ các điều kiện.